Trú tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng. Từ năm 2019, Yến đã có hành vi gian dối bằng hình thức vay tiền để kinh doanh nhập khẩu hoa quả từ Trung Quốc về.
trình báo bị kẻ gian cậy tủ lấy tiền
và thẻ cao điện thoại trị giá khoảng ba mươi triệu đồng
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố bị can về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan điều tra, Thông khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.

Trị giá khoảng 30 triệu đồng. Qua xác minh, trưa cùng ngày, cơ quan công an đã bắt giữ Tô Văn Trung cùng tăng vật gồm 160 thẻ cào điện thoại các loại và gần 3 triệu đồng tiền mặt.
Trung khai nhận vào khoảng 1 giờ sáng.
Ngày 4 tháng 3, Trung đi lên căng tin.
Trong công ty để mua thuốc hút.
Thì thấy mọi người đã ngủ say nên nảy sinh ý định trộm.
Trung dùng vật nhọn cậy tủ bán hàng.
Phía trước lấy hết số tiền và thẻ cào điện thoại.
Trong tủ. Ngay trong đêm, Trung thuê.
Xe taxi đi tìm chỗ vui chơi.
Khi quay lại thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Chiều qua, lực lượng phòng chống tệ nạn xã hội.
Thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã chia làm nhiều mũi, bất ngờ đột kích.
Và bắt quả tang 34 đối tượng tham gia.
Đá gà ăn thua bằng tiền tại phần đất.
Phía sau vườn chuối của ông Nguyễn Út Anh.
Trú tại ấp 12 xã Khánh Lâm, huyện U Minh.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ.
Đã bắt quả tang 34 đối tượng có liên quan.
Đến hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ 23 xe máy, hơn 8 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Theo lời khai nhận ban đầu của các đối tượng.
Sân gà trên do Trần Quang Bình.
Sinh năm 1975, trú tại xã Khánh Bình Tây.
Huyện Trần Văn Thời tổ chức.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Và chọn những địa bàn giáp danh nơi vắng vẻ.
Nằm sâu trong các sân vườn.
Có bố trí cảnh giới từ xa.
Hôm nay, Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Cho biết đang điều tra vụ nổ vật lạ.
Nghi là bom bi làm một người chết.
Và một người bị thương.
Trước đó, trong khi dọn các vật dụng trong nhà.
Của anh Đinh Văn Nga để di chuyển nhà đi nơi khác.
Thì anh Đinh Văn Xuân, 23 tuổi.
Và anh Đinh Văn Rếp, 26 tuổi.
Cùng chú tại thôn Mang Tà Bể, xã Sơn Bua.
huyện Sơn Tây, phát hiện có một vật lạ.
Hình tròn rơi xuống. Các nạn nhân.
Không biết là vật gì nên đã tìm cách.
Mở ra để xem.
Và đã làm cho vật lạ phát nổ.
Vụ nổ đã khiến cho anh Đinh Văn Xuân tử vong.
Tại chỗ, còn anh Đinh Văn Rếp bị thương nhẹ.
Và được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế.
Huyện Sơn Tây.
Quốc lộ 6 là tuyến đường huyết mạch.
Nối thủ đô Hà Nội với các tỉnh Tây Bắc.
Đây cũng là tuyến đường các đối tượng.
Thường lợi dụng để vận chuyển trái phép chất ma túy.
về xuôi tiêu thụ hay thực hiện.
Các hành vi phạm tội khác hoặc chạy trốn.
Tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Là lực lượng được giao tuần tra kiểm soát.
Quản lý tuyến quốc lộ 6 đoạn qua tỉnh Sơn La.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã luôn chủ động tích cực tham gia.
Phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần.
Bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến và địa bàn.
Ngày 23 tháng 2, tại km 260 quốc lộ 6.
Địa phận thuộc ngã ba Cò Nòi, huyện Mai Sơn.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số.
Hai phòng cảnh sát giao thông phối hợp với.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sơn La.
Khống chế bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Tuấn.
25 tuổi, trú tại xóm 1 xã Lê Lợi.
Huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ án giết người đốt xác phi tang.
Xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Rồi bỏ trốn bằng xe khách qua địa phận tỉnh Sơn La.
Ngay sau đó, ngày 24 tháng 2.
tại km một trăm sáu mươi ba quốc lộ sáu
63 quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Pa Kha.
Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông.
Đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Sơn La tiến hành kiểm tra xe khách.
biển kiểm soát hai mươi bảy b tám mươi tám
B 00088 phát hiện bắt giữ tại chỗ đối tượng.
Giàng A Chìa, sinh năm 1994.
Trú tại xã Nà Sang.
Huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đây là đối tượng có liên quan đến vụ án ma túy.
Với vật chứng thu giữ là 16 kg ma túy đá.
Và 6 viên ma túy tổng hợp.
Bị lực lượng công an thành phố Hải Phòng truy bắt, đang trên đường bỏ trốn.
Biên. Đó chỉ là hai trong nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La trực tiếp phát hiện, bắt giữ. Cái tuyến đường quốc lộ 6, đây là tuyến đường huyết mạch của khu vực phía Bắc. Do đó ở cái địa bàn chúng tôi thì có rất nhiều các loại tội phạm lợi dụng tuyến giao thông để hoạt động phạm tội.
công an tỉnh sơn la trực tiếp phát hiện bắt giữ
Các đối tượng phạm tội thường lợi dụng.
Quốc lộ 6 để thực hiện hành vi cướp, cướp giật.
Chống người thi hành công vụ, trộm cắp tài sản.
Buôn lậu, gian lận thương mại.
Hoặc lợi dụng các phương tiện lưu thông trên tuyến.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Để kiểm soát tốt tình hình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa không để các tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện thành phố.
Triển khai kế hoạch phòng chống tội phạm.
Phát hiện và kịp thời đấu tranh với các loại tội phạm.
Hoạt động trên tuyến địa bàn trọng điểm.
chỉ tính riêng hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
2020, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã bắt giữ.
Vụ, 7 đối tượng phạm tội về ma túy.
Năm vụ vận chuyển lâm sản trái phép.
Bốn vụ gian lận thương mại.
Vụ vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vật chứng thu giữ là hơn 2 bánh heroin.
54 gram ma túy tổng hợp.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội, đặc biệt là những đối tượng mà vận chuyển về vận chuyển ma túy và vận chuyển lâm sản trái phép trên tuyến quốc lộ 6. Thời gian tới, dự báo tình hình hoạt động của tội phạm.
Trên các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Sẽ diễn biến hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, bên cạnh việc làm tốt công tác.
Tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Sẽ tiếp tục chủ động nắm tình hình.
Tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện, đấu tranh và ngăn chặn.
Các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần đẩy lùi và đấu tranh.

trên trước đầu lông mày phải. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án.
cảnh sát giao thông công an tỉnh sơn la
sẽ diễn biến hết sức phức tạp
cảnh sát giao thông công an tỉnh sơn la
sẽ diễn biến hết sức phức tạp